Sau 4 lần kéo dài các biện pháp giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Thì ngày hôm nay thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức áp dụng chỉ thị số 16 trong vòng nửa tháng kể từ 0 giờ ngày 9 tháng 7.
Còn từ 0 giờ sáng nay thì tỉnh Quảng Ngãi cũng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 tại 6 địa phương.
Sau khi ghi nhận nhiều ca mắc mới, nguy cơ cao lây lan trong cộng đồng.
Theo báo cáo của Sở Y tế Quảng Ngãi thì từ ngày 26 tháng 6 đến nay.
Toàn tỉnh ghi nhận 142 ca mắc covid mười chín, trong đó 133 ca ở vùng tâm dịch thị xã Đức Phổ.
Thành phố Quảng Ngãi có 2 ca, huyện Ba Tơ có 1 ca, huyện Tư Nghĩa 2 ca, huyện Bình Sơn 1 ca.
Và ba lái xe ngoại tỉnh được phát hiện dương tính với SARS cov 2 khi đến địa bàn tỉnh.
Ngành y tế Quảng Ngãi nhận định dịch COVID-19 tại địa phương đang diễn biến hết sức phức tạp.
Qua sàng lọc nhanh ghi nhận.
Nhiều ca bệnh trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
Chủ tịch tỉnh yêu cầu từ giờ hôm nay, ngày 8 tháng 7, thị xã Đức Phổ, thành phố Quảng Ngãi.
Huyện Ba Tơ, Bình Sơn và Tư Nghĩa áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
các địa phương còn lại trong tỉnh giãn cách xã hội theo chỉ thị số mười năm